Giữ để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Các đối tượng bị lực lượng công an bắt quả tang tại một căn nhà trên đường Thoại Ngọc Hầu, phường Phú Thạnh, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh. Trên chiếu bạc, công an thu giữ hơn 50 triệu đồng, 4 bộ bài tây và nhiều dụng cụ để tổ chức đánh bạc.
Được biết, tất cả các đối tượng trên đều có tiền án về hành vi cố ý gây thương tích, mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.